Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án về đánh bạc lớn.
Bằng hình thức cá độ bóng đá trên mạng và số đề.
Bước đầu làm rõ số tiền dùng cho việc đánh bạc là hơn 1.000 tỷ đồng.
Sau thời gian điều tra vào lúc 4 giờ sáng ngày 21 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra khám xét khẩn cấp chỗ ở của 6 đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Thu giữ 4 quyển sổ tiết kiệm có trị giá hơn 1,3 tỷ đồng, 195 triệu đồng tiền mặt.
Hàng chục điện thoại di động, máy tính và hàng trăm tài liệu liên quan đến hành vi đánh bạc của các đối tượng.
Bước đầu làm rõ hơn 30 đối tượng tham gia với tổng số tiền các đối tượng sử dụng cho việc đánh bạc.
Từ tháng 7 năm 2020 đến nay là hơn 1.000 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.